Thưa quý vị, Công an huyện Bảo Yên, Lào Cai phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Đỗ Trọng Thuân, chú huyện Bảo Yên.
Khi đang trên đường vận chuyển trái phép hai bánh heroin.
Lực lượng phối hợp phát hiện xe ô tô di chuyển theo hướng từ xã Kim Sơn đi xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên.
Có biểu hiện nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, Đỗ Trọng Huân mặc dù đã hạ kính xe nhưng vẫn cố thủ bên trong.
Với nhiều vũ khí nguy hiểm.
Tổ công tác đã khống chế thành công đối tượng ngay sau đó, thu giữ hai bánh heroin.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Thuân khai nhận đã mua số ma túy trên về.
Đang trên đường vận chuyển về nhà thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Yên đang tiếp tục mở rộng vụ án.
Trên địa bàn thôn Nà Vài, xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Vừa xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Nạn nhân là ông Nông Văn Trung, chú huyện Bạch Thông.
Vào tối ngày 11 tháng 1 năm 2022, tại lán của gia đình Bàn Văn Tiến ở xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn.
Bàn Văn Tiến và Nông Văn Trung đã xảy ra xô xát.
Tiến dùng con dao nhọn đã chuẩn bị từ trước đâm vào mạng sườn.
Khiến Trung tử vong sau khi bỏ chạy khoảng 200 mét.
Tại cơ quan công an, Tiến khai nhận do ghen tuông.
Nghi ngờ vợ mình có quan hệ tình cảm bất chính với anh Trung.
Lại bắt gặp hai người ở cùng nhau trong lán.
Vào thời điểm nói trên nên hai bên đã cãi vã và xảy ra xô xát.
Hiện công an tỉnh Bắc Kạn đã tạm giữ hình sự đối với Bàn Văn Tiến để tiếp tục điều tra.
Lại có thêm đối tượng có bệnh án tâm thần nhưng điều hành đường dây cho vay nặng lãi.
Với lãi suất lên đến gần 300% một năm.
Đường dây tội phạm nguy hiểm này đã bị phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội.
Đấu tranh triệt phá trong đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa qua.
Đối tượng Kiều Văn Tiến.
Là đối tượng cầm đầu đường dây tội phạm này.
Tiến có một tiền án về tội giết người, một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Tiến là phạm nhân đang điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tháng 5 năm 2021, Tiến lợi dụng sơ hở của bệnh viện đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị.
Ra ngoài điều hành đàn em cho vay lãi nặng.
Để che giấu thân phận và những hoạt động phạm tội của mình, Kiều Văn Tiến đã thuê trung cư để ẩn náu và điều hành các đàn em cho vay lãi nặng.
Địa bàn hoạt động của ổ nhóm này là quận Long Biên, huyện Gia Lâm và thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Mức lãi suất mà ổ nhóm của Kiều Văn Tiến cho khách hàng vay là từ 128,5 đến 192% một năm.
Theo cơ quan công an, việc điều tra triệt phá ổ nhóm này gặp rất nhiều khó khăn do sự tinh quái của các đối tượng trong các hành vi hoạt động phạm tội. Phải nói Tiến là đối tượng rất lưu manh, côn đồ và cái thủ đoạn che giấu của Tiến thì phải nói là hết sức tinh vi. Tiến đứng ra nhờ một đàn em tên là Đạt để thuê một cái phòng ở trên chung cư Eco Home, sau đó trốn ở đó. Hàng ngày thì Tiến không ra mặt mà giao cho các đàn em đi thu nợ, thu họ về đóng cho Tiến.
Theo nhận định của cơ quan công an, thời điểm cuối năm, tội phạm tín dụng đen đang gia tăng hoạt động.
Đặc biệt năm nay, nhiều người dân sẽ gặp khó khăn về kinh tế do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Từ đó cũng kéo theo nhiều vấn đề bất ổn về an ninh trật tự.
Do vậy, để phòng ngừa ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này, cần có những giải pháp quyết liệt hơn nữa. Chúng tôi được cũng xem xét là đề nghị kiến nghị với Ủy ban nhân dân thành phố.
Hội đồng nhân dân chỉ đạo với các sở ban ngành xem xét liên quan đến cái vấn đề cấp phép và thu hồi giấy phép đối với các hiệu cầm đồ và kinh doanh có điều kiện. Tôi thấy vẫn còn cái việc rất là khó khăn. Nhiều cái đơn vị rất là vi phạm, sau khi đó là đề nghị để thu hồi rút giấy phép, nhưng cái việc cũng vẫn rất là khó. Để làm sao mà có những cái chế tài để xử lý mạnh trong những lĩnh vực này thì mới giải quyết được cái vấn đề tín dụng đen.
Việc đấu tranh với các loại tội phạm, trong đó có tội phạm tín dụng đen đã nằm trong kế hoạch cao điểm đấu tranh chấn áp tội phạm trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán của lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Kế hoạch này vẫn đang tiếp tục được triển khai quyết liệt nhằm đem lại bình yên cho người dân thủ đô vui xuân đón Tết.
Ngày hôm qua, tại vùng biển giáp ranh giữa hai huyện Tiên Yên và Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Phòng trinh sát Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 và đoàn trinh sát số 1 đã phối hợp mật phục.
Tiến hành truy đuổi một xuồng máy cao tốc đang san mạn 300 kg pháo với bẻ gỗ có gắn động cơ.
Khi lực lượng cảnh sát biển di chuyển đến gần vị trí, lợi dụng thời tiết sương mù, trời tối, gió mùa đông bắc.
Các đối tượng đã lên xuồng máy bỏ chạy, hai tổ công tác đã tiến hành truy đuổi nhưng không bắt giữ được các đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng cảnh sát biển đã thu giữ được một mảng gỗ không có số hiệu có gắn động cơ.
Quá trình kiểm tra đã phát hiện trên mảng gỗ đang chở 45 hộp các tông chứa pháo nổ mang nhãn hiệu Trung Quốc.
Trọng lượng mỗi hộp từ 7 kg đến 8 kg, tổng trọng lượng khoảng gần 300 kg.
Thực trạng khai thác cát sỏi trái phép luôn diễn ra âm ỉ ở nhiều tỉnh thành miền Trung.
Tại tỉnh Quảng Trị, sau thời gian tạm lắng bởi các cuộc truy quét của lực lượng chức năng.
Tình trạng khai thác cát lại diễn ra rầm rộ và phức tạp hơn.
Với đặc thù địa hình dày đặc các tuyến sông ngòi, nhiều thuyền máy hoạt động tự phát.
Chuyên khai thác trái phép đã gây ra khó khăn trong công tác quản lý và tác động xấu đến môi trường.
Bốn đò máy này đang khai thác trên 60 mét khối cát.
Trái phép thì bị lực lượng cảnh sát môi trường bắt quả tang.
Mỗi đò vận chuyển 15 đến 30 mét khối cát.
Các đối tượng sử dụng phương tiện cải hoán, không đăng ký, đăng kiểm.
Thường hoạt động ở địa bàn giáp ranh khiến lực lượng chức năng khó có thể tiếp cận.
Khi bị bắt quả tang, các đối tượng lại đưa ra vô vàn lý do biện minh cho hành động sai trái của mình.
Đánh bắt thủy hải sản trên sông nước thì mỗi năm mỗi cạn kiệt.
Thành thử ra cát sạn thì cũng có thu nhập cũng có đỡ hơn tí.
Thì tụi tôi đi làm công thôi chứ còn nói chung về.
Cũng chia năm xẻ bảy ra, người là đem vài ba trăm rồi thì.
Giai đoạn này, các đối tượng thường lợi dụng đêm khuya, thời tiết xấu.
Để thực hiện hành vi khai thác cát trái phép trên sông Hiếu, sông Thạch Hãn.
Sau thời gian tạm lắng từ các đợt truy quét của lực lượng chức năng.
Tình trạng khai thác cát lại diễn ra rầm rộ và phức tạp hơn.
Đối tượng luôn luôn có người cảnh giới, tức là đối tượng chim lợn.
Khi phát hiện lực lượng chức năng thì sẽ cảnh báo cho những đối tượng.
Thực hiện hành vi khai thác tại sông.
Cái thứ hai nữa là chúng làm vào đêm khuya, từ tầm 1 đến 2 giờ sáng.
Và cái lượng cát trên thuyền thì chúng có thể là bơm trả xuống sông rất nhanh.
Để khi mà lực lượng chức năng bắt thì không có một cái tang vật trên.
Thì cái việc xử lý rất khó khăn.
Tuy nhiên là chúng tôi cũng đã tập trung và chú trọng để xử lý và xử lý một cách kiên quyết.
Do nhu cầu xây dựng và lợi nhuận.
Tăng cao nên vấn nạn khai thác cát vẫn tái diễn.
Chỉ trong thời gian ngắn, cuối năm 2021.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Trị đã bắt quả tang và xử phạt 50 vụ.
Trong đó có 9 tổ chức và 41 cá nhân.
Tổng số tiền xử phạt gần 1,5 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Trị là tổ chức công tác tuyên truyền.
Vận động cho các người dân mà sinh sống trên địa bàn.
Tiếp tay cho các hoạt động khai thác cát trái phép.
Bên cạnh đó.
Thì phòng cảnh sát môi trường cũng triển khai các kế hoạch.
Nhằm là tuần tra kiểm soát và phối hợp với các lực lượng khác.
Để là ngăn chặn đối với các hoạt động khai thác cát trái phép trên địa bàn tỉnh.
Cũng như là tuyến sông Hiếu và sông Thạch Hãn nói chung.
Tình trạng khai thác cát là vấn đề nóng của nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Để ngăn chặn tình trạng này.
Cần sự phối hợp giữa các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là chính quyền địa phương tại cơ sở.
Từ đây đến cuối năm.
Công an các địa phương sẽ tăng cường công tác tuần tra mật phục.
Xử phạt các trường hợp vi phạm.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với bốn đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Vào hồi 21 h ngày chín tháng 1 năm 2022.
Tại khu vực km 10 500 quốc lộ 1A thuộc xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng công an kiểm tra phát hiện hai xe ô tô do Đỗ Vũ Thái và Nguyễn Văn Niên.
Cùng chú tại thành phố Hà Nội, điều khiển di chuyển theo hướng Đồng Đăng, Hà Nội.
Chở ba công dân Trung Quốc không có giấy tờ, thủ tục liên quan đến việc nhập cảnh hợp pháp vào Việt Nam.
Với tiền công là 3 triệu đồng một chuyến.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và đưa các đối tượng về cơ quan công an để xác minh làm rõ.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ thêm hai đối tượng liên quan gồm Hứa Văn Hiển và Lô Văn Thành. Vào khoảng 20 giờ 30 phút tối ngày hôm qua tại km số 3 + 500 đường Nghi Sơn Bãi Trành thuộc địa phận tổ dân phố Liên Sơn, phường Hải Thượng, Nghi Sơn, Thanh Hóa.
Ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 4 người tử vong. Vào thời điểm trên, xe ô tô tải do anh Lê Hữu An, chú thị xã Nghi Sơn điều khiển, đâm vào xe mô tô do anh Nguyễn Trọng Thu điều khiển, chở theo vợ và hai con, đều trú tại tổ dân phố Liên Sơn, phường Hải Thượng. Vụ tai nạn đã khiến một cháu nhỏ tử vong tại chỗ, vợ chồng anh Thu cũng tử vong trên đường đi cấp cứu.
Một cháu nhỏ bị thương nặng được cấp cứu tại bệnh viện nhưng cũng đã không qua khỏi vào sáng sớm ngày hôm nay.
Nhận được báo cáo về vụ tai nạn, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng, yêu cầu Ban An toàn giao thông tỉnh chỉ đạo cơ quan chức năng của tỉnh và thị xã Nghi Sơn.
Khẩn trương khắc phục hậu quả, bảo đảm tuyệt đối an toàn giao thông và phòng dịch covid mười chín.
Trong quá trình khám nghiệm hiện trường và điều tra vụ việc.
Lực lượng chức năng sẽ tiến hành xác minh nồng độ cồn của lái xe tải đâm vào xe mô tô.
Xác minh tình trạng quá tải, điều kiện an toàn kỹ thuật của xe ô tô và tổ chức giao thông tại hiện trường trước khi xảy ra vụ việc.
Đồng thời xác minh tình hình thực hiện các quy định về kinh doanh vận tải và trách nhiệm của chủ xe ô tô, doanh nghiệp.
Phó Thủ tướng phân công Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Tiếp tục nắm tình hình liên tục để phối hợp với lãnh đạo tỉnh chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ việc.
Tổ chức thăm hỏi động viên và chuyển lời thăm hỏi động viên chia buồn của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Lãnh đạo ủy ban tới gia đình nạn nhân, báo cáo tổng hợp tình hình và đề xuất các giải pháp ngăn ngừa không để xảy ra vụ việc tương tự.
Tiếp tục thông tin về tình hình dịch bệnh, theo Bộ Y tế, tính đến nay nước ta đã có hơn 1,6 triệu bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Trong số các ca đang điều trị thì có hơn 6.000 ca nặng và tổng số liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm là hơn 163 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là 78 triệu liều và mũi 2 là 71 triệu liều, tiêm mũi 3 tiêm bổ sung.
Tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Abdala là hơn 13 triệu liều.
Sẽ tiếp tục xét nghiệm nhanh cho tất cả các hành khách nhập cảnh vào Việt Nam đã đến hoặc là đi qua các nước có biến chủng Omicron.
Đây là thông tin mới được Cục Hàng không Việt Nam đưa ra.
Theo đó, để tạo điều kiện thuận lợi cho hành khách nhập cảnh vào Việt Nam và tránh ùn tắc tại khu vực nhà ga quốc tế.
Các đơn vị tiếp tục thực hiện xét nghiệm nhanh cho tất cả các hành khách đến và đi qua các nước đã phát hiện ca bệnh nhiễm chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Khi nhập cảnh vào Việt Nam theo đúng yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ.
Các hãng hàng không Việt Nam sẽ tiếp tục đưa chi phí xét nghiệm nhanh vào giá vé đối với hành khách đến các cảng hàng không quốc tế của Việt Nam.
Còn đối với các hãng hàng không nước ngoài thì Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu lựa chọn một trong hai phương án.
Đó là đưa chi phí xét nghiệm nhanh vào giá vé hoặc là thông báo cho hành khách tự chịu chi phí.
Đặc biệt là Cục Hàng không Việt Nam nhấn mạnh chi phí xét nghiệm nhanh không được cao hơn đơn giá của Bộ Y tế công bố.
Thấy người đàn ông hành hung mẹ nuôi của mình, Lê Văn Phong chú huyện Giang Thành đã đánh nạn nhân tử vong.
Bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên án 16 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng thì vào trưa ngày 23 tháng 5 năm 2021, Phong cùng bà Phượng và ông Danh Minh và một số người khác tổ chức nhậu tại nhà trọ.
Giữa bà Phượng là mẹ nuôi của Phong và ông Danh Minh xảy ra xô xát.
Phong đã cầm mũ bảo hiểm đánh vào vùng đầu của ông Minh làm ông Minh ngã nằm bất tỉnh.
Và đến chiều tối thì người dân ở cùng dãy trọ đã phát hiện ông Danh Minh bất động nên đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên, ông Danh Minh đã tử vong trước đó.
Nghe tin Phong đã đến công an thành phố Hà Tiên để đầu thú.
Ngoài mức án là 16 năm tù thì Phong còn bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên 150 triệu đồng.
Chiều qua, đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội phối hợp với công an thành phố Vĩnh Long.
Vừa bắt quả tang nhóm đối tượng đánh bạc trên địa bàn phường 5 thành phố Vĩnh Long, tạm giữ trên 200 triệu đồng.
Qua công tác trinh sát, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và công an thành phố Vĩnh Long.
Phát hiện tại một căn nhà trên đường 14/9 phường 5 thành phố Vĩnh Long có nhóm người tụ tập đánh bài ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 14 đối tượng, tạm giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng trên 200 triệu đồng.
Tạm giữ 7 xe mô tô, 14 điện thoại di động.
Đội cảnh sát trật tự phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã bàn giao lại cho công an thành phố Vĩnh Long.
Tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Lực lượng chức năng của tỉnh Bình Phước vừa phát hiện và bắt giữ ba đối tượng Phạm Văn Vương, Lý Tiến Đạt và Vũ Minh Hải.
Cùng chú huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, vận chuyển 150 kg pháo nổ các loại.
Vào sáng ngày 12 tháng 1 tại khu vực thôn 3 xã Thiện Hưng, Bù Đốp, đồn biên phòng Bù Đốp chủ trì phối hợp.
Với đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước đã phát hiện bắt quả tang ba đối tượng.
Điều khiển xe ô tô đang vận chuyển pháo nổ các loại, tổng trọng lượng là 150 kg.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua lại số pháo trên của một người không rõ lai lịch với số tiền là 49 triệu đồng về bán kiếm lời.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán Canh Dần đang đến rất gần.
Dự báo tình hình vi phạm về pháo nổ sẽ tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Trước tình hình này, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các địa phương tăng cường đấu tranh, ngăn chặn, phòng ngừa các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Theo đó thì thời gian qua, hàng loạt các đối tượng vụ việc mua bán vận chuyển pháo nổ đã bị lực lượng công an đấu tranh xử lý.
Cùng với đó thì công tác tuyên truyền phòng ngừa, vận động nhân dân chấp hành quy định pháp luật liên quan đến pháo nổ.
Cũng được lực lượng công an các đơn vị địa phương đặc biệt chú trọng, ghi nhận tại Thái Bình.
Những ngày cuối năm, từ công tác tích cực vận động của công an cơ sở.
Những người dân này khi phát hiện con em có chế tạo pháo nổ đã kịp thời ngăn chặn.
Và sau đó tự giác đem giao nộp cho cơ quan công an toàn bộ số pháo đã thành phẩm.
Đây đều là những loại pháo nổ tự chế mà nếu không được thu giữ kịp thời.
Chắc chắn sẽ được một bộ phận người dân, nhất là thanh thiếu niên sử dụng trong dịp Tết sắp tới.
Tình hình vi phạm về pháo trên địa bàn huyện Quỳnh Phụ.
Thời gian những năm gần đây thì là cơ bản là ổn định, ít không xảy ra cái vi phạm về đốt pháo.
Tuy nhiên thì trên địa bàn Quỳnh Phụ thì có nhiều cái tiềm ẩn liên quan đến cái vi phạm về pháo nổ.
Đặc biệt vào dịp Tết thì chúng tôi cũng đã tham mưu lãnh đạo đơn vị.
Tham mưu xây dựng kế hoạch để triển khai đến toàn thể lực lượng công an huyện, các lực lượng.
Các đội nghiệp vụ, lực lượng công an các xã thị trấn tăng cường tuần tra kiểm soát.
Đấu tranh và tập trung rà soát các tuyến địa bàn, lĩnh vực, đối tượng.
Điểm, đặc biệt là cái vi phạm về pháo và vũ khí vật liệu nổ để tập trung đấu tranh.
Đảm bảo cho nhân dân đón Tết Nguyên đán 2022 được an toàn, lành mạnh.
Để có được sự nhận thức và tự giác của người dân, trong suốt thời gian qua.
Các đơn vị công an tại Thái Bình đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền với nhiều hình thức.
Thông qua việc đến tận nhà dân như thế này hay tranh thủ các buổi sinh hoạt tri bộ.
Họp tổ thôn xóm để lồng ghép nội dung ngăn chặn, phòng ngừa pháo nổ dịp Tết Nguyên đán.
100% các hộ dân đã được ký cam kết thực hiện nghiêm quy định về pháo.
Hàng nghìn tờ rơi minh họa nội dung Nghị định 137 của Chính phủ đã được công an cơ sở.
Gửi đến tận tay những người có uy tín trong thôn xóm.
Từ đó, họ tiếp tục là những tuyên truyền viên giúp người dân hiểu đúng quy định pháp luật liên quan đến pháo. Qua coi như là về chính quyền tuyên truyền phổ biến là không sử dụng đốt pháo nổ dịp Tết Nguyên đán là gia đình chúng tôi là nghiêm chỉnh chấp hành các nội quy.
Đề ra, tôi cùng với gia đình và mọi người trong gia đình cùng với xóm làng là phát hiện.
Nếu mà ai mà có biểu hiện tàng trữ pháo nổ, vật liệu nổ là tôi sẽ báo chính quyền địa phương để coi như là can thiệp kịp thời.
Chúng tôi cũng tham mưu cho lãnh đạo công an huyện chỉ đạo lực lượng công an xã là lực lượng nòng cốt.
Trong công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Cũng như là tổ chức triển khai rà soát các đối tượng trọng điểm, các địa bàn phức tạp để từ đó có những phương án.
Vận động trực tiếp rồi vận động cá biệt, rồi phân công các tổ kiểm tra, tổ giám sát để chốt chặt các vị trí.
Để làm tốt công tác phòng ngừa.
Và cũng tham mưu cho lãnh đạo công an huyện chỉ đạo các đội nghiệp vụ phối hợp với công an các xã thị trấn.
Để đồng bộ thực hiện các giải pháp đấu tranh, phát hiện và ngăn chặn kịp thời để.
Với một mục tiêu là không để xảy ra các vụ việc vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cũng như là các cái vi phạm về pháo trong dịp Tết để đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Với sự vào cuộc đồng bộ và tích cực, các đơn vị công an tỉnh Thái Bình đã vận động thu hồi số lượng lớn pháo nổ các loại.
Từ pháo giàn, pháo trứng, pháo cối.
Hiệu quả từ công tác này sẽ góp phần tích cực cho công tác đảm bảo an ninh an toàn dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.